Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ. Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong ngày hôm qua đã có 36.902 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.516.785 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 195 triệu liều, trong đó số liều tiêm cho trẻ.
Hôm qua, lần đầu tiên nước ta ghi nhận số ca mắc mới lên tới 110.301 ca.
Tăng 11.537 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố.
Trong đó có 74.166 ca trong cộng đồng.
Và Hà Nội liên tục đứng đầu cả nước về số ca mắc mới với 15.114 ca.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo hướng dẫn.
Cắt giảm ngay thủ tục hành chính liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.
Trước phản ánh của báo chí về việc từ thời điểm thuốc.
Monupiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng dược phẩm.
Người mua được không nhiều, lý do là người dân không đáp ứng đủ quy định.
Nhưng phải có giấy xác nhận F, có đơn thuốc do bác sĩ ký tên.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo hướng dẫn cắt giảm ngay thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.
Căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm của các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường công tác quản lý giá thuốc.
Xử lý nghiêm trường hợp đầu cơ, buôn lậu theo đúng quy định.
Tạo điều kiện thuận lợi không để nhân dân vất vả với quá nhiều thủ tục.
Trong việc tiếp cận và mua thuốc điều trị covid mười chín.
Một số tin tức về an ninh trật tự liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra.
Tại khu vực trước siêu thị Bixi Tân Hiệp vào sáng ngày 1 tháng 3.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Trong hai nhóm để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng này giữ vai trò.
Chủ mưu cầm đầu và cùng các đối tượng khác đã sử dụng hung khí, súng.
Tham gia vụ hỗn chiến gây hoang mang dư luận.
Nguyên nhân chính dẫn tới việc ẩu đả này được cho là mâu thuẫn tình cảm giữa hai nhóm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan.
Đang bỏ trốn để phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Chỉnh, chú tại tỉnh Hậu Giang.
Và Đặng Hoàng Hiếu, chú huyện Phong Điền để điều tra làm rõ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền đã khám xét khẩn cấp.
Và bắt quả tang hai đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ thuộc ấp Thị Tứ, thị trấn Phong Điền.
Thu giữ 5 gói ni lông chứa tinh thể không màu nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng gần 12 gram cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Chính khai nhận đã liên hệ đối tượng Hiếu để mua ma túy.
Về thành phố Vị Thanh sử dụng.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Thị Thắm, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch.
Xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Nhất.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.